Ngày 20 tháng 10 tại Hà Nội, kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 đã khai mạc trọng thể.
Theo hình thức trực tuyến từ phòng Diên Hồng, tòa nhà Quốc hội đến điểm cầu các đoàn đại biểu Quốc hội.
Tại phiên khai mạc, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trình bày báo cáo.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020 và 5 năm giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020.
Dự kiến kế hoạch năm 2021 và phương hướng nhiệm vụ 5 năm giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi.
Trong năm 2021, Việt Nam tiếp tục tập trung thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Vừa nỗ lực phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lời chia buồn.
Động viên người dân vùng lũ, đánh giá cao sự quyết liệt, khẩn trương, ứng phó linh hoạt kịp thời.
Của các cơ quan trong cứu hộ cứu nạn, khắc phục giảm thiểu thiệt hại, đồng thời đề nghị.
Chính phủ và chính quyền các cấp tiếp tục nêu cao tinh thần.
Cảnh giác trước những diễn biến cực đoan của thời tiết để có những giải pháp tích cực.
Hiệu quả để giúp nhân dân các địa phương bị hại sớm vượt qua khó khăn, ổn định đời sống và sản xuất.
Theo báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội trong thời gian qua.
Mục tiêu chủ yếu và một số nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho hay, tốc độ tăng trưởng giai đoạn 2016-2019 đạt khá cao.
Bình quân 6,8 một năm. Quy mô GDP tăng khoảng 1,4 lần so với năm 2009.
Năm 2020, dự kiến có 8 trên 12 chỉ tiêu đạt và vượt.
Nhờ sự vào cuộc quyết liệt của cải thống chính trị, các cấp các ngành và sự chung sức đồng lòng.
Nỗ lực vượt bậc của cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước dưới sự lãnh đạo của Đảng ta.
Chúng ta đã vượt qua nhiều khó khăn thử thách và đạt được thành tựu rất quan trọng.
Khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Tạo nhiều dấu ấn nổi bật trong năm 2020 và 5 năm 2016 2020. Tuy nhiên, do tác động, ảnh hưởng lớn ngoài dự báo của đại dịch COVID-19 dẫn đến tăng trưởng.
Bình quân 5 năm 2016-2020 không đạt mục tiêu đề ra. Bên cạnh nguyên nhân do đại dịch COVID-19.
Người đứng đầu chính phủ cũng đã chỉ ra những nguyên nhân hạn chế khiến tốc độ tăng trưởng chậm.

Pháp luật có lúc có nơi còn bất cập, một số cơ chế chính sách còn chồng chéo.
Chưa đồng bộ, chậm được sửa đổi, bổ sung, còn tình trạng thiếu quyết liệt, còn đùn đẩy.
Né tránh trách nhiệm, công tác kiểm tra, giám sát, theo dõi, đôn đốc thực thi công vụ ở một số cơ quan, đơn vị còn chưa nghiêm.
Trong năm 2021, Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy những thành quả của năm 2020 để thực hiện mục tiêu kép.
một số chỉ tiêu chủ yếu giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi

Gdp bình quân đầu người đạt từ 4.700 đến 5.000 usd.
Tỷ trọng kinh tế số đạt khoảng 20 GDP.
Năng suất lao động tăng bình quân trên 6,5 một năm.
Tỷ lệ lao động qua đào tạo đến năm 2025 là 70%.